Trào thi đua. Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Công bố danh sách 88 doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia năm 2015.
Gian nan chống buôn lậu xăng dầu trên biển.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để thực hiện đề án tái cơ cấu hiệu quả.
Trong thời gian tới.
Bộ sẽ tập trung nguồn lực, cơ chế chính sách tái cơ cấu vào các sản phẩm chủ lực quốc gia.
Trước mắt là 10 nhóm sản phẩm có kim ngạch xuất khẩu.
Trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ thúc đẩy mạnh cho các loại sản phẩm ở cấp tỉnh.
Mỗi tỉnh lựa chọn một vài sản phẩm chủ lực của mình.
Trên cơ sở lợi thế từng địa phương.
Để hình thành các vựa sản xuất có tính ngành hàng lớn.
Đây cũng là cơ sở để thúc đẩy và xây dựng ngành hàng lớn cho quốc gia.
Ở cấp độ thứ ba.
Sẽ khuyến khích các địa phương xây dựng các sản phẩm đặc thù.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiến nghị chính phủ cần có cơ chế tháo gỡ khó khăn, nhất là chính sách về vốn.
Đầu tư sửa đổi ngay Nghị định.
Cho phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội ở các vùng khác nhau.
Phù hợp với nguồn lực của từng địa phương.
Để việc hỗ trợ cho doanh nghiệp có thể đi vào thực tiễn.
Bộ ngành liên quan sửa đổi ngay các quy định.
Cho phép các hợp tác xã, doanh nghiệp.
Tiếp cận tín dụng bằng cách thế chấp.
Tín chấp tài sản hình thành trên đất nông nghiệp.
Theo công nghệ cao có giá trị lớn.
Tại Hà Nội, chương trình Thương hiệu Quốc gia Việt Nam.
Đã công bố danh sách các doanh nghiệp có.
Thương hiệu quốc gia năm 2016. Theo đó, 88 doanh nghiệp có sản phẩm thuộc các lĩnh vực.
Đã được công nhận đủ tiêu chuẩn đạt danh hiệu.
Thương hiệu quốc gia năm 2016.
Biểu trưng thương hiệu quốc gia có tựa đề.
Giá trị Việt Nam được trao cho các sản phẩm.
Đã có thương hiệu riêng.
Đáp ứng được các tiêu chí do chương trình quy định.
Việc lựa chọn các doanh nghiệp có thương hiệu sản phẩm.
Đạt thương hiệu quốc gia được tiến hành 2 năm một lần.
Các doanh nghiệp có thương hiệu sản phẩm được lựa chọn.
Phải có vị thế dẫn đầu ngành.
Và cùng chia sẻ, theo đuổi những giá trị.
Mà quốc gia hướng tới trong giai đoạn hội nhập hiện nay.
Là chất lượng, đổi mới, sáng tạo, năng lực tiên phong.
Chương trình Thương hiệu Quốc gia Việt Nam.
Là chương trình được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào năm 2003.
Và là chương trình duy nhất của chính phủ Việt Nam.
Nhằm quảng bá hình ảnh quốc gia.
Thông qua thương hiệu sản phẩm, hàng hóa và dịch vụ.
Lễ công bố các doanh nghiệp có sản phẩm.
Đạt thương hiệu quốc gia năm 2016.
Sẽ được tổ chức vào 19 h ngày 30 tháng 11 năm 2016.
Tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Có mặt được hơn 4 tháng trên thị trường.
Xổ số điện toán Việt Nam đã tạo nên cơn sốt.
Khi trao giải thưởng lên đến hàng chục tỷ đồng.
Nhưng đồng thời cũng bị cáo buộc hàng loạt vi phạm.
Hôm qua, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo.
Để giải thích về vấn đề trên.
Theo đó, những hành vi được cho là vi phạm.
Như việc trao giải chưa thể hiện tính khách quan, trung thực.
Một số hộ kinh doanh, đại lý chưa triển khai lắp đặt thiết bị đầu, cuối.
Làm thất thu ngân sách địa phương.
Kết hợp với tập đoàn Berjaya Malaysia.
Làm thất thu ngân sách, giá bán dạo nhiều nơi vượt mệnh giá thực.
Trước những nghi ngại trên, Bộ Tài chính khẳng định.
Công ty sổ số điện toán Việt Nam.
Hoạt động theo mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Do nhà nước sở hữu 100% vốn.
Và hoạt động dưới sự quản lý của Bộ Tài chính.
Mô hình hợp tác giữa tập đoàn Berjaya và Vietlott.
Là theo mô hình hợp đồng hợp tác kinh doanh BCC.
Theo quy định của luật đầu tư.
Vì vậy mô hình hoạt động của Vietlott.
Là hoàn toàn đúng pháp luật.
Việc trao giải thời gian qua được khẳng định đúng người.
Đúng việc là không sai phạm.
Bên cạnh đó, những tồn tại về nâng giá vé số.
Hay việc tổ chức hoạt động bán vé.
Sẽ được Vietlott nghiêm khắc kiểm tra lại.
Kết hợp với các cơ quan chức năng.
Để điều hành việc kinh doanh hợp pháp.
Năm 2016, xuất khẩu của Việt Nam sang Liên bang Nga.
Có dấu hiệu phục hồi.
mười tháng đã tăng mười một ba
Cao hơn gấp rưỡi tốc độ tăng trưởng chung.
triển vọng cả năm hai nghìn mười sáu
Sẽ vượt qua mốc 1,6 tỷ đô la Mỹ.
Đặc biệt theo Hiệp định Thương mại Tự do Á Âu.
Dòng thuế hàng hóa xuất nhập khẩu.
Của hai bên trở về.
Trong vòng 5 đến 10 năm tiếp theo.
Những dòng thuế hàng hóa còn lại.
Sẽ tiếp tục về.
Những dòng thuế hàng hóa đưa về.
Hiện chiếm 90% loại sản phẩm hàng hóa.
Xuất nhập khẩu của các bên.
Đây sẽ là cơ hội để Việt Nam.
Đẩy mạnh xuất khẩu sang Nga trong thời gian tới.
Các mặt hàng có.
Mạnh của Nga là thịt, sữa, bột mì.
Phân bón, dầu khí.
Và những sản phẩm từ dầu, ô tô các loại.
Thép, thiết bị máy móc.
Các mặt hàng mà Việt Nam có thế mạnh.
Là nông sản, thực phẩm, thủy sản.
Công nghiệp nhẹ như dệt may, da dày.
Kỳ vọng thương mại hai chiều Việt Nga.
Sẽ tăng lên 8 đến 9 tỷ đô la Mỹ.
Trong vòng 5 đến 7 năm tới.
Hôm qua tại Hà Nội.
Bộ Khoa học, ICT và Hoạch định Tương lai Hàn Quốc.
Và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã khai mạc chương trình.
Hợp tác công nghệ thông tin Việt Nam và Hàn Quốc.
Nhằm tạo cơ hội hợp tác cho các doanh nghiệp.
Khai thác Viễn thông Việt Nam.
Và các nhà cung cấp dịch vụ giải pháp công nghệ thông tin.
Viễn thông Hàn Quốc.
Chương trình hợp tác công nghệ thông tin Việt Nam và Hàn Quốc.
Hướng đến mục tiêu tạo cơ hội hợp tác chiến lược.
Cho các doanh nghiệp theo hình thức.
Gặp gỡ, kết nối, đối tác.
Giữa các nhà khai thác viễn thông toàn cầu.
Tại Việt Nam và các nhà cung cấp dịch vụ.
Giải pháp liên quan đến công nghệ thông tin.
Đến từ Hàn Quốc.
Trong khuôn khổ diễn ra chương trình hợp tác lần này.
Có sự góp mặt của rất nhiều doanh nghiệp công nghệ thông tin đến từ Hàn Quốc. Chương trình hợp tác lần này rất có ý nghĩa với chính phủ Hàn Quốc.
Và chính phủ Việt Nam.
Qua chương trình hợp tác lần này.
Chính phủ của cả hai nước.
Mong muốn thúc đẩy ngành ICT của Việt Nam.
Ngành công nghệ thông tin tại Việt Nam.
Có tiềm năng phát triển rất tốt.
Và Hàn Quốc sẽ tăng cường hợp tác hơn nữa.
Với Việt Nam.
Để các doanh nghiệp Việt Nam.
Các chuyên gia trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Có cơ hội để học hỏi, trao đổi kinh nghiệm.
Đây là một cơ hội rất tốt.
Để các doanh nghiệp Việt Nam.
Trao đổi thông tin liên quan đến các sản phẩm công nghệ thông tin.
Và đưa các sản phẩm của doanh nghiệp mình.
Đến được với thị trường toàn cầu.
Sự kiện ngày hôm nay.
Là chúng ta tập trung vào lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông.
Ở trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Thì cái nền tảng hợp tác.
Mà đã nhiều năm.
Mà cũng như là đã thành công.
Giữa Việt Nam và Hàn Quốc là.
Xuất phát từ những lĩnh vực viễn thông.
Nhưng bây giờ thì cái công nghệ thông tin truyền thông.
Nó mở rộng hơn rất là nhiều.
Các cái mô hình cũng như là công nghệ.
Thì là nó đang tiếp tục tiến hóa.
Và phát triển sang các lĩnh vực.
Truyền thông nội dung số.
Hoặc là các cái lĩnh vực.
Liên kết đến cả.
Các cái công nghiệp.
Về điện tử, công nghệ thông tin.
Chương trình sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Là từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 11.
117 Trần Duy Hưng, Hà Nội.
Vườn quốc gia.
Phong Nha Kẻ Bàng, Quảng Bình.
Đang trở thành một khu du lịch hấp dẫn.
Thu hút hàng triệu du khách trong và ngoài nước.
Những năm qua, để vừa phát triển du lịch.
Vừa bảo toàn các giá trị.
Của di sản thiên nhiên thế giới này.
Trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình.
Đã nỗ lực tạo ra nhiều loại hình du lịch.
Khám phá và trải nghiệm hấp dẫn.
Để thu hút du khách.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Quảng Bình.
Những năm qua.
Lượng khách du lịch đến với Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình.
Tăng bình quân 30.
Để có được kết quả này.
Trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng.
Đã không ngừng tạo nhiều hình thức du lịch độc đáo.
Vừa thu hút du khách.
Lại vừa giảm tài bớt các tác động của con người.
Tới thiên nhiên.
Thì chúng tôi đưa vào cái tuyến zip line này.
Rồi là các cái điểm.
Giống như là các dịch vụ mới như ca trù.
Rồi dịch vụ ngâm chân thảo dược.
Rồi là dịch vụ massage cá.
Những cái đấy nhằm thu hút du khách.
Đến một lượng khách đến với hàng tối.
Cái đó chính là cái yếu tố quan trọng nhất.
Để giảm lượng tối thiểu lượng khách.
Tham quan vào các cái điểm đặc biệt là trong vườn quốc gia này.
Việc tới tham quan di sản thiên nhiên thế giới.
Lại được tận hưởng nhiều dịch vụ mới lạ.
Đã khiến nhiều du khách.
Thấy hết sức thú vị.
Và qua đó hình ảnh về đất nước con người Việt Nam.
Mến khách, yêu thiên nhiên.
Càng được tô đậm trong lòng du khách.
Hôm nay tôi đã tham quan hang động.
Trong vườn quốc gia.
Và ấn tượng nhất là hang tối.
Vì nó có đầy đủ tất cả tham quan hang động.
Tắm bùn trong hang tối.
Và đặc biệt là tham gia các trò chơi cảm giác mạnh.
Như zip line và tắm sông.
Tham quan hang xong.
Ra ngoài, được tận hưởng nhiều trò mới lạ.
Và lần đầu tiên được massage chân bằng cá.
Và uống rượu trò chuyện.
Với bạn bè, tôi thấy rất vui và thú vị.
Có thể nói việc vừa khai thác du lịch.
Vừa bảo đảm giữ gìn những giá trị riêng có.
Của di sản thiên nhiên thế giới.
Là điều không hề dễ dàng.
Do đó công tác quản lý điều hành tour tuyến.
Cũng như ý thức của con người.
Sẽ là nhân tố chính.
Giữ gìn di sản thiên nhiên thế giới này.
Ngày càng phát triển bền vững.
Từ đầu tháng 11 đến nay.
Chính quyền và các lực lượng chức năng tỉnh Kon Tum.
Liên tiếp phát hiện và bắt giữ.
Hàng trăm hộp gỗ xẻ trái phép.
Đây là bằng chứng cho thấy.
Mặc dù đã đóng cửa rừng.
Nhưng tình trạng phá rừng ở Kon Tum chưa hề thuyên giảm.
Cách đây 2 ngày, lực lượng công an.
Kiểm lâm bất ngờ kiểm tra nhà ở.
Của ông Phạm Văn Bừng.
Ở xã Đắc Trăm, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum.
Và phát hiện 77 hộp gỗ xẻ.
Với khối lượng trên 5 mét khối.
Gỗ rổi thuộc nhóm 4.
Được cất giấu trong vườn.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Bừng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Ông khai nhận đã mua số gỗ nói trên.
Của người dân trong xã.
Để bán cho các xưởng mộc trên địa bàn huyện.
Trước đó trong quá trình tuần tra.
Các lực lượng chức năng huyện Tumorong.
Đã phát hiện 11 hộp gỗ dồi.
Cất giấu trên nương rẫy tại làng Con Hia.
Xã Đắc Rông, huyện Tumorong.
Còn tại xã Đắc Pi, huyện Đắc Hà.
Các lực lượng chức năng cũng đã phát hiện.
Và bắt giữ một xe tải chở 6 mét khối gỗ lậu.
Trước đó, mặc dù Thủ tướng.
Đã có chỉ thị đóng cửa rừng cách đây 4 tháng.
Thế nhưng từ những vụ việc này cho thấy.
Rừng trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Vẫn bị đốn hạ.
Các vụ vi phạm lâm luật vẫn cứ diễn ra không hề thuyên giảm.
Và còn có dấu hiệu gia tăng.
Buôn lậu xăng dầu ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường kinh doanh, làm thất thu ngân.
Nhà nước hàng ngàn tỷ đồng, ảnh hưởng trực tiếp.
Đến an ninh năng lượng của quốc gia.
Chính vì vậy, công tác chống buôn lậu xăng dầu.
Đặc biệt tuyến trên biển.
Luôn được chính phủ quan tâm.
Tuy nhiên hiện nay nhiệm vụ này còn đang gặp.
Khá nhiều khó khăn đối với ngành hải quan.
Vì trang thiết bị thuyền tàu còn ít.
Khá lạc hậu, lực lượng thì lại mỏng.
Trong vụ buôn lậu xăng dầu.
Vào cuối năm 2015 vừa qua.
Tại vùng biển thuộc khu vực.
Hang Ma, Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
chiếc tàu qn bốn nghìn hai trăm tám mươi tám
Tại thời điểm kiểm tra.
Không có đầy đủ hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Theo quy định.
Trên tàu chở 94 tấn dầu FO.
Và gần 18 tấn dầu điêu lậu.
Trị giá ước khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Đây chỉ là một trong 7 vụ buôn lậu xăng dầu lớn.
Trong vòng một năm trở lại đây.
Trên tuyến biển.
Công tác nắm tình hình, thu thập thông tin nghiệp vụ.
Phát hiện bắt giữ những đối tượng buôn lậu.
Khó khăn hơn rất nhiều so với tuyến biên giới đường bộ.
Bởi lẽ các đối tượng.
Rất biết lợi dụng địa hình tuyến trên biển. Với thủ đoạn tinh vi trong quá trình để mà làm được một cái vụ xăng dầu thì đòi hỏi phải rất là kỳ công. Cái thủ đoạn đấy là như vậy là chúng dùng các cái thuyền, có thể dùng thuyền cá của dân để vận chuyển.
Để chủ động đối phó.
Các đối tượng còn chuẩn bị sẵn chứng từ.
Đã đóng dấu để điền ngay.
Nguồn gốc xăng dầu đang chở trên tàu.
Thuê những tàu có công suất lớn.
Tránh sự truy đuổi của lực lượng chức năng.
Ngoài ra, chúng còn sử dụng ngư dân.
Trong mắt xích buôn lậu xăng dầu để trung chuyển hàng.
Do đó, để có thể bắt được hành vi vi phạm.
Lực lượng hải quan phải trực chiến.
Chuyên án nhiều ngày.
Thậm chí vài tháng trên biển. Khi mà bám trụ đến cùng thì khi mà nó ngày thứ nhất, ngày thứ hai đến ngày thứ ba và dài hơn nữa. Đấy thì khi mà tiếp cận.
Được mục tiêu và bắt được cái đối tượng rồi thì là anh em trên tàu là hết lương thực thực phẩm. Do đặc thù tuyến buôn lậu trên biển.
Các đối tượng thường chở bằng tàu công suất lớn.
Nên giá trị lô hàng rất cao.
Chỉ tính riêng trong 10 tháng đầu năm 2000.
Hải đội 1 đã bắt giữ được 13 vụ vi phạm.
Với tổng trị giá hàng hóa vi phạm hơn 9,6 tỷ đồng.
Thu nộp ngân sách gần 2,3 tỷ đồng.
Trong khi đó.
Hải đội 1 chịu trách nhiệm chống buôn lậu.
Trên vùng biển rộng lớn.
Kéo dài từ Móng Cái đến Hà Tĩnh.
Đây là địa bàn nóng về tình trạng buôn lậu trên biển.
Nhưng Hải đội 1 chỉ được trang bị ít tàu.
Nên rất khó vươn xa bám biển dài ngày.
Và cái hai là hiệu quả trong công tác đấu tranh bắt giữ để đạt được cái hiệu quả. Cho nên là thời gian tới thì chúng tôi cũng muốn rằng.
Chính phủ và các bộ tăng cường, tức là như vậy các cái phương tiện có cái công suất lớn.
Để mà đảm bảo như vậy cái hoạt động vươn dài ngày trên biển.
Cũng như cái vươn xa.
Để mà như vậy vừa là đấu tranh chống buôn lậu trên biển.
Nhưng mà vừa là có để mà bảo vệ cái chủ quyền an ninh biển đảo của Tổ quốc.
Chống buôn lậu trên biển còn gắn trách nhiệm.
Với giữ vững chủ quyền biển đảo.
Do vậy, trách nhiệm của lực lượng chức năng.
Tại đây là.

Ngoài việc đầu tư trang thiết bị phương tiện.
Ngành hải quan còn phải luôn nâng cao nghiệp vụ.
Phối hợp tốt với các lực lượng chức năng khác.
Đảm bảo tính liên tục quyết liệt.
Liên hoàn từ biển bờ nội địa.
Và ngược lại.
Tập trung đấu tranh với số đầu nậu điều hành.
Hoạt động buôn lậu xăng dầu.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị thường xuyên xảy ra.
Tình trạng xe ô tô mang biển số Lào.
Nhưng đi lại qua tuyến quốc lộ 9.
Từ cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Về thành phố Đông Hà và đi các nơi.
Điều này đang khiến cho việc kiểm soát.
Của lực lượng chức năng địa phương gặp không ít khó khăn.
Bởi rất nhiều chiếc xe trong số này.
Đăng ký ở Lào.
Mà không hề có quy định về tải trọng.
Cũng như là niên hạn sử dụng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Quảng Trị.
Tại một điểm kiểm tra của lực lượng cảnh sát.
Giao thông gần cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Có thể ghi nhận thấy rất nhiều trường hợp.
Xe mang biển số Lào.
Vi phạm các quy định giao thông.
Thế nhưng nhiều lái xe lại rất ngạc nhiên.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Kiểm tra và thông báo lỗi vi phạm.
Tôi đi ở Thái Lan.
Tôi cũng mang theo giấy tờ như thế này thôi.
Về Việt Nam, tôi không biết là mình còn thiếu bản dịch giấy tờ.
Của phương tiện.
Ở bên nước tôi cũng không tuyên truyền vấn đề này.
Nên tôi cũng không chuẩn bị.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Trị.
Thì xe mang biển số Lào sang lưu thông.
Tại Việt Nam thường vi phạm các lỗi.
Như chạy quá tốc độ.
Dịch giấy tờ xe sang tiếng Việt hoặc tiếng Anh.
Thiếu bảo hiểm nhân sự.
Thiếu phù hiệu phân biệt quốc gia.
Trong khi đó, việc xử lý các phương tiện vi phạm này.
Của cảnh sát giao thông Việt Nam.
Cũng gặp không ít khó khăn.
Trong quá trình xử lý.
Thì xảy ra một số vấn đề khó khăn.
Như là sự bất đồng ngôn ngữ.
Thứ hai nữa là người ta.
Không am hiểu.
Về pháp luật Việt Nam.
Nhất là các quy định về tốc độ.
Trên các đoạn đường.
Việt Nam quy định.
Ngoài ra do các phương tiện.
Khi đăng ký ở phía Lào.
Không chịu quy định về tải trọng.
Bên cạnh đó cũng không quy định.
Về niên hạn sử dụng của xe ô tô.
Điều này dẫn đến tình trạng.
Một số đối tượng Việt Nam lợi dụng.
Mang xe gần hết hạn qua đăng ký biển số Lào.
Rồi về Việt Nam sử dụng.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Chúng tôi có một số đề xuất như.
Tại cửa khẩu.
Khi mà cho phương tiện tạm nhập vào Việt Nam.
Đề nghị lực lượng chức năng.
Thì hướng dẫn người.
Đăng ký tạm nhập phương tiện vào Việt Nam.
Thì phải có đầy đủ.
Các giấy tờ theo quy định.
Thứ hai nữa là.
Trong quản lý phương tiện.
Thì cũng nên là.
Quy định đối với các phương tiện.
Liên vận quốc tế.
Giữa hai nước.
Thì là quy định về.
Niên hạn sử dụng.
Từ những vướng mắc nói trên.
Đòi hỏi sự phối hợp của các ngành chức năng.
Hai nước để kiểm soát tốt.
các phương tiện lưu trị
Thông qua cửa khẩu.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng của Việt Nam và Lào.
Cũng cần tuyên truyền pháp luật cho người dân.
Khi tham gia giao thông tại nước ngoài.
Để hạn chế tình trạng vi phạm quy định giao thông.
Và cũng tránh được những tai nạn giao thông.
Đáng tiếc xảy ra.
Vừa qua, Công an huyện Bảo Thắng.
Tỉnh Lào Cai cho biết.
Sau 2 ngày tích cực điều tra và tìm kiếm.
Đơn vị đã tìm thấy và tổ chức bàn giao.
Cháu bé Khuất Duy Ngọc.
2 tháng tuổi bị mất tích.
Về đoàn tụ với gia đình.
Trước đó, ngay sau khi nhận được tin trình báo.
Của anh Khuất Văn Mạnh.
Sinh năm 1986.
Trú tại xã Trì Quang, huyện Bảo Thắng.
Về việc con gái anh là cháu Khuất Duy Ngọc.
2 tháng tuổi mất tích.
Công an huyện Bảo Thắng đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường điều tra vụ án.
Và xác định do bị vỡ kế hoạch.
Và hoàn cảnh gia đình quá khó khăn.
Nên chị Bùi Thị Hận.
Sinh năm 1994, là mẹ của cháu Ngọc.
Đã mang cháu cho một ngôi chùa.
Tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Do lo sợ chồng và gia đình không đồng ý.
Nên chị Hận đã tạo hiện trường giả.
Là con mình bị người lạ bắt cóc.
Công an huyện Bảo Thắng đã bàn giao.
Cháu bé về cho gia đình.
Đồng thời đề nghị chính quyền địa phương.
Quan tâm giúp đỡ gia đình chị Hận.
Vượt qua khó khăn.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Nga tuyên bố rút khỏi Tòa án Hình sự Quốc tế.
OPEC gặp khó khăn.
Trong việc thống nhất mức cắt giảm sản lượng.
Đi vào hoạt động từ năm 2000.
Và có trụ sở đặt tại La Hay, Hà Lan.
ICC là tòa án thường trực.
Để truy tố các cá nhân phạm tội ác diệt chủng.
Chống lại loài người.
Tội ác chiến tranh.
Khai thác tài nguyên thiên nhiên phi pháp.
Tuy nhiên, gần đây Nga và một loạt các nước châu Phi.
Đã rút khỏi quy chế Rome về ICC.
Lý do mà Nga đưa ra.
Là để phù hợp với lợi ích quốc gia.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Quyết định rút khỏi quy chế Rome của Nga.
Không có gì là lạ vào thời điểm này.
Ngoài việc bảo vệ lợi ích của đất nước.
Nga muốn tạo lập một cực riêng trong trật tự thế giới.
Khi tuyên bố rút khỏi quy chế Rome của ICC.
Sau khi Nga sáp nhập Crimea.
Mỹ và phương Tây đã lên án Nga rất gay gắt.
Sau đó ICC khẳng định.
Những gì đang xảy ra ở Crimea.
Là một cuộc xung đột vũ trang quốc tế.
Giữa Ukraine và Nga.
Không chỉ có Nga.
Gần đây Nam Phi, Burundi và Gambia.
Cũng đã chính thức.
Gửi công văn tới Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon.
Thông báo về việc sẽ rút ra khỏi ICC.
Vì cho rằng.
Tòa án này tập trung xử lý quá nhiều nhân vật ở châu Phi.
Tất cả mọi người đều nói về sự cần thiết phải đối thoại.
Nhưng không ai đưa ra được chi tiết đối thoại.
Với những nội dung như thế nào.
Và chúng tôi đã đưa ra ý kiến của mình rằng.
Trừ khi cơ quan này thực sự sẵn lòng lắng nghe.
Đối thoại về các vấn đề còn khúc mắc.
Quyết định cuối cùng của chúng tôi.
Vẫn sẽ được giữ nguyên.
Dư luận quốc tế lo ngại.
Quyết định của Nga cùng ba nước châu Phi.
Có thể sẽ khiến nhiều quốc gia khác.
Tìm cách rút đi.
Nếu họ bị ràng buộc bởi những định chế quốc tế.
Như vậy, mỗi quốc gia sẽ chỉ quan tâm đến lợi ích của mình.
Mà không quan tâm đến luật chung.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Chile.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Tổng thống nước chủ nhà Michael Bachelet.
Đã chứng kiến lễ ký kết 12 thỏa thuận hợp tác.
Và khẳng định.
Cam kết thúc đẩy việc thực hiện hiệp định.
Tự do thương mại FTA.
Được ký kết năm hai nghìn.
Phát biểu với báo giới sau cuộc hội đàm.
Với Tổng thống Chile Michelle Bachelet.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết.
Hai bên đã nhất trí nâng tầm quan hệ.
Lên đối tác chiến lược toàn diện.
Đánh dấu một trang mới trong mối quan hệ hợp tác song phương.
Chile và Trung Quốc.
Cũng thỏa thuận tăng cường trao đổi các đoàn cấp cao.
站 在中日关 系新 起 点。 Và củng cố lòng tin chính trị chung.
Trong các văn bản được ký kết.
Nhân dịp này, đáng chú ý có thỏa thuận.
Khai thác khoáng sản, nông nghiệp.
Xây dựng hạ tầng, năng lượng sạch và viễn thông.
Theo bà Bachelet.
Hai bên đã thống nhất thành lập một trung tâm.
Nghiên cứu và phát triển khoa học kỹ thuật.
Trong lĩnh vực nông nghiệp.
Chile là quốc gia Nam Mỹ đầu tiên.
Thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc.
vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Và cũng là nước đầu tiên ở Mỹ Latin.
Ký FTA với Trung Quốc.
Trung tâm Cảnh báo Bão Quốc gia Mỹ hôm qua cho biết.
Cơn bão nhiệt đới Otto.
Có khả năng trở thành bão lốc tràn vào bờ biển Trung Mỹ.
Hiện các quốc gia tại khu vực này.
Đã chuẩn bị sơ tán hàng nghìn người dân.
Ra khỏi khu vực bờ biển Caribe.
Tại buổi họp báo về tình hình khẩn cấp.
Của cơn bão Otto.
Tổng thống Costa Rica.
Guillermo Solis cho biết.
Chính phủ nước này đã ra lệnh sơ tán khẩn cấp 4.000 người.
Ở bờ biển phía bắc Caribe.
Tới các khu vực an toàn.
Trong khi đó, chính quyền Nicaragua.
Đang gấp rút chuẩn bị sơ tán 7.000 người.
Bao gồm cả khách du lịch, ra khỏi các khu vực.
Dễ bị chịu ảnh hưởng.
Chính phủ nước này cũng đã ban bố lệnh cảnh báo vàng.
Đồng thời ra lệnh đóng cửa các trường học trên cả nước.
Sau khi có ít nhất 7 người thiệt mạng.
Do mưa liên tục trong nhiều ngày qua.
Các chính phủ Guatemala và Honduras.
Cũng đã ban bố cảnh báo.
Về sự xuất hiện của cơn bão Otto.
Đặc biệt là khả năng lũ lụt và sạt lở đất.
Ở các khu vực miền núi.
Hội nghị các bộ trưởng thuộc tổ chức.
Các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Sẽ diễn ra tại Viên Áo vào ngày 30 tháng 11 tới.
Để thảo luận kế hoạch chi tiết.
Của đề xuất cắt giảm sản lượng.
Trong khoảng 4.
Đối với tất cả các thành viên.
Tuy nhiên, thành công của cuộc họp.
Sẽ phụ thuộc nhiều vào sự đồng ý.
Của Iran và Iraq.
Mức cắt giảm sản lượng OPEC.
Được đưa ra theo đề xuất của Algeria.
Theo đó, mức sản lượng hiện nay của OPEC.
Sẽ giảm hơn 1,2 triệu thùng một ngày.
Tuy nhiên, các đại diện của Iran, Iraq và Indonesia.
Tham dự cuộc họp cấp chuyên gia của OPEC.
Ngày 22 tháng 11 vừa qua.
Đã thể hiện quan điểm dè dặt.
Khi tham gia thỏa thuận cắt giảm sản lượng.
Chung của toàn khối.
Hồi tháng 9 vừa qua.
OPEC đã đạt được một thỏa thuận sơ bộ.
Về việc cắt giảm sản lượng khai thác.
Xuống còn 33 triệu thùng một ngày.
Nhằm giải quyết khủng hoảng giá dầu.
Tuy nhiên, nỗ lực cắt giảm sản lượng.
Để bình ổn thị trường và tăng giá dầu của OPEC.
Không chỉ vấp phải những trở ngại trong nội bộ.
Một nước sản xuất dầu mỏ lớn ngoài OPEC là Nga.
Cũng không nhất trí cắt giảm sản lượng.
Mà chỉ muốn giữ nguyên ở mức hiện nay.
Ấn Độ vừa thử thành công tên lửa đạn đạo.
Đất đối đất Agni 1.
Có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
Từ bãi thử ở ngoài khơi bờ biển Orissa.
Tên lửa Agni 1 có tầm bắn 700 km.
Có trọng lượng 12 tấn.
Dài 15 mét.
Được thiết kế để có thể mang đầu đạn nặng hơn 1 tấn.
Tên lửa này do Tổ chức Nghiên cứu và Phát triển Quốc phòng của Ấn Độ.
Phối hợp với Phòng thí nghiệm Phát triển Nghiên cứu Quốc phòng.
Và trung tâm nghiên cứu Amarat.
Giới chức quốc phòng Ấn Độ cho biết.
Tên lửa Agni 1 đã được phiên chế cho các lực lượng vũ trang Ấn Độ.
Và đã cho thấy mức độ hoạt động tuyệt vời.
Về tầm bắn, độ chính xác và sát thương.
Cuộc thử nghiệm tên lửa Agni 1 gần đây nhất.
Được tiến hành thành công.
Vào hôm 14 tháng 3 vừa qua.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
chương trình thời sự sáng nay của chuyên đình nhân dân